Bộ Công Thương đã tổ chức hội thảo nâng cao năng lực cạnh tranh và phát triển logistics gắn với đẩy mạnh xuất khẩu sang thị trường Liên minh châu Âu.
Theo các chuyên gia, dịch vụ logistics như vận tải, hỗ trợ vận tải là những dịch vụ có các cam kết đáng chú ý.
Theo hướng mở cửa mạnh hơn đáng kể so với Hiệp định Thương mại Quốc tế WTO.
Trong đó các quốc gia Đức, Anh và Pháp là những thị trường logistics lớn nhất EU cũng như toàn cầu.
Do quy mô nền kinh tế, mật độ dân số, cơ sở hạ tầng và chức năng cửa ngõ.
Vì vậy, khi có hiệu lực, EVFTA sẽ giúp gia tăng nhu cầu sử dụng dịch vụ logistics.
Tạo điều kiện cho hàng hóa Việt Nam tiếp cận thị trường EU, thu hút các nguồn đầu tư nước ngoài.
Tiếp thu công nghệ hiện đại và phương pháp quản trị tiên tiến trong lĩnh vực logistics.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, các doanh nghiệp Việt Nam cũng cần phải nâng cao năng lực cạnh tranh.
Bởi khi thị trường được mở rộng, các doanh nghiệp sẽ bị gia tăng sức ép khi phải cạnh tranh với những doanh nghiệp logistics từ nước ngoài.